16 tiếng đồng hồ truy xét, vào chiều ngày hôm qua 13 tháng 10, hung thủ sát hại anh Nguyễn Thế Quang đã bị công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với công an thành phố Đà Lạt bắt giữ.
Hung thủ là Văn Kiều Thiên Ngân, thường trú tại phường 2 thành phố Đà Lạt. Bước đầu xác định Ngân và nạn nhân mới quen nhau được 2 tháng, do giữa hai người phát sinh mâu thuẫn.
Nên sáng ngày 12 tháng 10, sau khi tranh cãi nhau qua điện thoại đã hẹn gặp nhau để giải quyết.
Đến đêm cùng ngày, sau khi gặp nhau tại hẻm 41 An Dương Vương, phường 2 Đà Lạt, thì Ngân dùng dao nhọn đâm vào ngực Quang một nhát rồi bỏ đi.
Quang tử vong trước khi được người dân phát hiện đưa đến bệnh viện. Sau khi gây án, Ngân trốn đi với hai thanh niên có tên là Long và Bình cho đến khi bị bắt.
Công an cũng đã tạm giữ hai đối tượng này để làm rõ về hành vi không tố giác tội phạm.